Nhiều hộ dân lân cận đã hỗ trợ gia chủ khống chế đám cháy, chờ chi viện của lực lượng chuyên nghiệp.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 8, quận 1 đã có mặt tại hiện trường.
Song song với công tác chữa cháy, lực lượng cứu nạn cứu hộ đã dùng mặt nạ và bình dưỡng khí tiếp cận lên các tầng cao để tìm kiếm người mắc kẹt bên trong.
Quá trình tiếp cận hiện trường, lực lượng cứu hộ phát hiện có 5 người, trong đó có 2 trẻ em và 3 người lớn bị mắc kẹt do khói nhạt bốc cao.
Những người này đã được lực lượng chữa cháy giải thoát ra ngoài an toàn sau hơn một giờ ở trong.
Hiện lực lượng chức năng đang thống kê thiệt hại về tài sản cũng như nguyên nhân của vụ cháy.